Hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, một người đàn ông khi đi bộ băng qua dải phân cách trên đường Cộng Hòa, quận Tân Bình không may bị vấp ngã xuống đường và sau đó đã bị chiếc xe khách đưa đón nhân viên lao tới cán tử vong.
Vụ tai nạn khiến giao thông qua khu vực ùn ứ cục bộ, tình trạng người đi bộ bất chấp băng qua hàng rào dải phân cách để qua đường diễn ra ở hầu hết các tuyến đường của thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác.
Trước nguy cơ tai nạn rình rập, lực lượng cảnh sát giao thông đã lập nhiều chuyên đề về xử lý, tuy nhiên nhiều người vẫn bất chấp chỉ vì muốn rút ngắn thời gian đi lại.